Sau 5 ngày tranh tài sôi nổi giữa các đoàn vận động viên người khuyết tật đến từ mọi miền Tổ quốc.
Hội thi thể thao người khuyết tật toàn quốc lần thứ 6 năm 2018 tại thành phố Đà Nẵng đã kết thúc thành công tốt đẹp.
Chín đoàn với hơn 1.300 vận động viên đến từ các tỉnh, thành phố trong cả nước đã trải qua 5 ngày thi đấu sôi nổi.
Với 9 bộ môn thi đấu gồm điền kinh, bơi lội, bóng bàn, cử tạ, cầu lông, cờ vua, boccia, judo và quần vợt.
Ở mỗi bộ môn đều thể hiện tinh thần thi đấu hăng hái, tích cực của các vận động viên và sự đánh giá công bằng của các trọng tài.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải nhất, nhì, ba về tổng sắp huy chương toàn đoàn, hệ vô địch trẻ cho ba đoàn có thành tích cao nhất tại hội thi.
Đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đoạt giải nhất với 104 huy chương, giải nhì là đoàn Hà Nội với 10 huy chương.
Và giải ba thuộc về đoàn Thái Nguyên với 7 huy chương.
Đối với tổng sắp huy chương toàn đoàn hệ vô địch, ban tổ chức đã chọn ra 5 đoàn có thành tích cao với các giải nhất, nhì, ba, tư và giải năm.
Lần lượt là các đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Quảng Trị và Cần Thơ.
Ngoài ra, ban tổ chức đã trao kỷ niệm chương cho các đoàn tình nguyện viên đồng hành cùng hội thi thể thao người khuyết tật toàn quốc lần thứ 6 năm 2018 tại Đà Nẵng.